Chương trình hiến máu giọt máu hồng tại Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã thu hút sự quan tâm của rất nhiều tình nguyện viên các câu lạc bộ tham gia đăng ký.
Với tinh thần đó, từ đầu năm 2020 đến nay, toàn quốc đã vận động tiếp nhận trên 1,2 triệu đơn vị máu, cơ bản đáp ứng đủ máu cho cấp cứu, điều trị người bệnh tại các địa phương trong bối cảnh ứng phó với dịch COVID-19.
Chương trình máu nhân đạo thì cũng.
Xuất phát từ nhiều năm nay và đặc biệt trong cái giai đoạn Covid, giai đoạn này là dịch thường thứ tư rồi. Tôi hy vọng những cái ngày thứ bảy, chủ nhật thì các bạn học sinh sinh viên nghỉ và cũng như là công chức mà người ta không phải đi làm thì người ta có để tham gia hiến máu để giúp cứu sống người bệnh. Là người cũng hiến khá nhiều, cho đến bây giờ thì trong khoảng 4-5 năm nay thì năm nào mình cũng hiến khoảng 3 đến 4 lần. Nếu mà hỏi có sợ đau hay không thì là có sợ đau đấy. Nhưng mà khi mình có một động lực thì mình sẽ vượt qua được cái nỗi sợ đấy. Khi mình học cách trao đi ấy, thì tự nhiên mình sẽ lan tỏa ra một năng lượng và tìm kiếm kết nối với cả những cái người người ta cũng sẽ như mình để tạo ra một cái cộng đồng sống.
Tại chương trình, người hiến máu sẽ thực hiện quy trình hiến máu trong điều kiện kiểm soát dịch bệnh theo quy định.
Kể từ năm 2008 đến nay, toàn quốc đã vận động tiếp nhận hơn 12,3 triệu đơn vị máu. Lượng máu thu được năm sau luôn cao hơn năm trước cả về số lượng lẫn chất lượng.
Từ hơn
Đơn vị máu ở năm 2008 đã tăng lên hơn 1,4 triệu đơn vị máu ở năm 2019, quy đổi sang đơn vị máu thể tích 250 ml là gần 1,7 triệu đơn vị. Trong đó, 98,5% là từ những người hiến máu tình nguyện.
Những thành viên trong nhóm tình nguyện Pool ở các tỉnh xa cũng tích cực tham gia hiến máu tình nguyện, trong đó có anh Nguyễn Việt Cường ở Thái Nguyên đã 39 lần hiến máu.
trong đó có anh nguyễn việt cường ở thái nguyên đã ba mươi chín lần hiến máu tình nguyện trong đó có anh nguyễn việt cường ở thái nguyên đã ba mươi chín lần hiến máu tình nguyện trong đó có anh nguyễn việt cường ở thái nguyên đã ba mươi chín lần hiến máu tình nguyện trong đó có anh nguyễn việt cường ở thái nguyên đã ba mươi chín lần hiến máu tình nguyện trong đó có anh nguyễn việt cường ở thái nguyên đã ba mươi chín lần hiến máu tình nguyện trong đó có anh nguyễn việt cường ở thái nguyên đã ba mươi chín lần hiến máu tình nguyện trong đó có anh nguyễn việt cường ở thái nguyên đã ba mươi chín lần hiến máu tình n
Những bệnh nhân khó khăn miễn phí thì trong hơn 60 chuyến xe anh đã từng đồng hành cùng với các bệnh nhân, thì chuyến xe anh nhớ nhất đó là chuyến xe mà anh đi từ Thanh Hóa vào đến Quảng Nam.
Thì chuyến đó anh chạy xe tổng cộng cả đi cả về là hết tổng cộng 32 tiếng, không ngủ, chạy xuyên đêm không ngủ. Anh chở 3 bệnh nhân, một bệnh nhân thì cả hai mẹ con bệnh nhân đó bị ung thư xương về ở Thạch Hà, Hà Tĩnh.
Một bệnh nhân thì bị u não, còn một bệnh nhân thì bệnh nhân cuối cùng về Quảng Nam.
Hạnh phúc không chỉ được nhận mà còn là cho đi. Mỗi món quà, mỗi chuyến xe đưa đón tận tình, những nghĩa cử cao đẹp mà các thành viên trong nhóm đã dành cho những bệnh nhân nghèo sẽ giúp họ vơi bớt nhọc nhằn, có thêm niềm tin vào cuộc sống.
Hiến máu cứu người, một nghĩa cử cao đẹp thể hiện truyền thống tương thân tương ái, là hành động giúp đỡ những người bệnh đang cần những giọt máu quý giá để duy trì sự sống.
Phong trào hiến máu tình nguyện ngày càng lan tỏa và.